Thời gian gần đây không chỉ lo lắng vì giá tôm nguyên liệu trên thị trường sụt giảm.
Nông dân Cà Mau còn bức xúc trước bất cập trong việc phân loại để định giá thu mua.
Làm ảnh hưởng lớn đến hiệu quả sản xuất.
Cụ thể, tôm thẻ chân trắng loại 90 120 con trên 1 kg được thương lái mua với giá trên 80.000 đồng một kg.
Loại 30 con trên 1 kg chỉ thu mua với giá khoảng 140.000 đồng một kg.
Trong khi đó giá vật tư phục vụ nuôi trồng thủy sản không giảm.
Mà một số mặt hàng còn tăng, chưa kể khấu hao trang thiết bị máy móc và công lao động.
Nhưng với giá tôm nguyên liệu như hiện nay, trừ chi phí đầu tư sản xuất, người nuôi tôm chỉ hòa vốn.
Còn đối với những trường hợp không có vốn đầu tư, phải vay mượn bên ngoài thì xem như bị lỗ.
Để hạn chế thua lỗ do giá tôm nguyên liệu trên thị trường không ổn định như hiện nay.
Một số diện tích nuôi tôm thâm canh và siêu thâm canh đến kỳ thu hoạch phải neo đầm chờ giá.